Cho ý kiến về đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho taxi hoạt động từ tháng 10.
Đại diện Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam VATA cho biết, VATA đồng ý với chủ trương này.
Nhưng tài xế phải được tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19.
Trong văn bản gửi Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và Sở Giao thông Vận tải về việc từng bước cho taxi đi vào hoạt động.
Ông Nguyễn Văn Quyền, Chủ tịch Vata cho rằng, để tiếp tục thực hiện chủ trương của thành phố.
Từng bước mở rộng giãn cách và đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Lập lại trật tự cuộc sống bình thường mới.
Khi thành phố cho phép vận tải taxi nội thành hoạt động.
Chỉ nên cho phép các doanh nghiệp uy tín, quản lý tốt lái xe và phương tiện.
Về tần suất, doanh nghiệp chỉ được phép huy động tối đa 50% phương tiện tham gia phục vụ vận chuyển hành khách.
Khi hoạt động trên đường thì tuân thủ nghiêm ngặt các điều kiện.
Lái xe phải được tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Xe được lắp tấm chắn ngăn cách giữa lái xe và khách hàng.
Trong suốt quá trình hoạt động, tuân thủ nguyên tắc phòng dịch 5K.
Do taxi là loại phương tiện nhỏ, cơ động, được quản lý sát sao từ doanh nghiệp chủ quản.
Do vậy, trong bối cảnh thành phố vẫn chưa có chủ trương cho xe buýt đi vào hoạt động để phòng chống dịch.
Ngày hôm qua, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Việc cho taxi vào hoạt động để phục vụ nhu cầu của người dân sẽ phù hợp hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.